Liên quan đến vụ một người đàn ông bị hành hung nằm bất tỉnh trên quốc lộ 1A đoạn qua xã Hoàng Quỳ, huyện Hoàng Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Công an huyện Hoàng Hóa cho biết đang vào cuộc điều tra xác minh.
Chiều ngày 22 tháng 8, mạng xã hội lan truyền đoạn video ghi lại cảnh nhóm người đánh đập liên tiếp vào một người đàn ông trên quốc lộ 1A.
Hành hung xong, nhóm người này lên xe ô tô rời đi, bỏ mặc người đàn ông nằm bất tỉnh trên đường.
Ngay sau khi tiếp nhận vụ việc, công an huyện Hoàng Hóa đã vào cuộc xác minh và truy tìm những người có liên quan đến vụ việc trên.
Qua xác minh ban đầu, được biết nạn nhân trong vụ việc quê ở Thanh Hóa, hôm gặp nạn, người đàn ông này đang đi xe máy ra Hà Nội để thăm bố ốm.
Trên đường về thì xảy ra vụ việc.